Nắng nóng kéo dài nhiều tháng qua đã làm giếng nước ở một số xã ven biển và miền núi của tỉnh Phú Yên bị nhiễm mặn hoặc khô cạn.
Nhiều nơi người dân phải mua nước sinh hoạt với giá cao để dùng.
Những vùng lâu nay gặp khó khăn về nước sinh hoạt nay lại càng khó khăn hơn.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Càng về chiều, những chiếc xe chở nước như thế này chạy càng nhiều trong các ngõ ngách ở thôn Phú Tân 1, xã An Cư, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Nắng nhiều, mấy các cái giếng thường thường của người ta là nó khô hết rồi.
Giờ đi 10 nhà là giờ xài nước chở đi là hết 10 nhà rồi.
Mà nắng nhiều thì gia đình phải dùng nước nhiều.
Mà dùng nước nhiều thì mỗi tháng vậy là tốn từ 300 ngàn hoặc 350 ngàn để có nước.
Năm nay nắng nóng kéo dài, các xã ven biển của huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên như An Hòa, An Cư, nước càng thiếu trầm trọng hơn bao giờ hết.
Có thôn hơn 70% hộ dân thiếu nước sinh hoạt, người dân phải chấp nhận mua nước với giá cao.
Trong thời gian đến mà chưa có một cái giải pháp nào đặt ra thì bà con phải nói có nhiều cái vất vả.
Tức là mình phải tận dụng với những cái nguồn giếng có sẵn ở trên địa bàn của xã, để trên cơ sở cái mình điều tiết giữa các hộ dân với nhau.
Theo dự báo, nếu nắng nóng tiếp tục diễn biến gai gắt, có khả năng 10.000 hộ sẽ thiếu nước sinh hoạt.
Nguồn vốn đầu tư xây dựng mới các công trình cấp nước lớn không có, nên tỉnh Phú Yên chỉ còn cách vận động người dân khoan hoặc đào giếng và nâng cao khả năng cung ứng nước ở những công trình cấp nước sẵn có.
Ở những nơi không còn nước sinh hoạt, tỉnh sẽ hỗ trợ kinh phí vận chuyển nước tới cho người dân sử dụng.